Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã trao tặng 3.000 khẩu trang và một số nhu yếu phẩm khác cho Công an tỉnh Đồng Tháp.
Tình hình dịch bệnh tại các tỉnh phía Nam đang có những diễn biến phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh, đầu tàu kinh tế của cả nước, đang gặp vô vàn khó khăn.
Song đây cũng là lúc sức mạnh của sự đoàn kết.
Tinh thần tương thân tương ái và sự đồng lòng của dân tộc ta được phát huy.
Gửi ra lời chúc đến bà con Sài Gòn lời chúc sức khỏe.
Mỗi người dân như là một chiến sĩ để phòng dập dịch.
Mỗi người sẽ tự ý thức để bảo vệ cho mình và cộng đồng.
Chúng tôi tin tưởng vào những cái quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi cũng gửi gắm đến nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh những tình cảm thân thương.
Nhất của cả nước.
Với tinh thần cả nước sẽ hướng về Thành phố Hồ Chí Minh để chúng ta cùng chung tay vượt qua dịch bệnh Covid-19.
Cả nước luôn đồng hành và sát cánh cùng thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trong cuộc chiến cam go này.
Vâng thưa quý vị, cả thế giới trong đó có Việt Nam.
Đã trải qua hơn một năm rưỡi chống lại đại dịch COVID-19.
Đợt dịch lần này bùng phát trong nước từ ngày 27 tháng 4 và kéo dài cho đến nay.
Đang hết sức cam go khi số ca mắc mới liên tục tăng cao và thành phố Hồ Chí Minh đang trở thành tâm dịch lớn nhất của cả nước.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, tp hcm đã thực hiện các biện pháp quyết liệt.
Một tuần nay, việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ đã được áp dụng.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phải đương đầu với rất nhiều khó khăn, song cả hệ thống chính trị và người dân đã cùng vào cuộc sát cánh.
Đồng lòng với mong muốn sớm đưa thành phố trở lại cuộc sống bình thường mới.
Những ngày đầu áp dụng chỉ thị 16, thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn gặp phải không ít vấn đề phát sinh.
Tuy nhiên, sau một tuần triển khai, với sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và sự đồng thuận của người dân, việc thực hiện chỉ thị đã đạt hiệu quả tốt.
Những ngày này, các lực lượng tuyến đầu tại đây cũng đã không ngại gian khổ, nỗ lực nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh vì sức khỏe và tính mạng của người dân.
Với quyết tâm cao, cố gắng dập dịch trong thời gian ngắn nhất, các biện pháp ứng phó và các kịch bản cũng đã được Thành phố Hồ Chí Minh linh hoạt, chủ động áp dụng.
Với số liệu hiện có thì đến giờ này chúng ta chưa xác định được cái đỉnh dịch.
Cho nên là chúng ta cũng phải lường đến một cái khả năng là chúng ta có thể.
Sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 thêm một khoảng thời gian nữa.
Ca mắc trong cộng đồng phải giảm xuống, khu vực nguy cơ cao được thu hẹp lại.
Tình huống thứ hai là cái tỷ lệ mắc nó tăng dần.
Tình huống thứ ba đó là tăng đột biến và không kiểm soát được cái sự lây lan.
Thì đó là cái cách mà chúng tôi tiếp cận về ba tình huống.
Thì chúng tôi đã xây dựng.
Các kế hoạch, chuẩn bị các kế hoạch cho cả ba tình huống này.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch, lúc này việc quan tâm chăm lo đến cuộc sống của người dân đang đặc biệt được chú trọng.
Đến nay, đã có hàng trăm nghìn lao động tự do được nhận hỗ trợ theo gói hỗ trợ 887 tỷ đồng của thành phố Hồ Chí Minh.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no. Đây không chỉ là sự hỗ trợ kịp thời mà còn là sự động viên to lớn về tinh thần với người dân trong lúc này.
Giờ mùa Covid này thì giờ hạn chế không có cho buôn bán thì thành ra nghỉ mấy tháng nay, gần 2 tháng nay rồi.
Thì nói chung có mấy phần quà này là cũng đỡ cho gia đình tụi em trong lúc ngặt nghèo khó khăn mùa dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh giãn cách nhưng không xa cách.
Những ngày này, rất nhiều hoạt động thiện nguyện với tinh thần sẻ chia, tương thân tương ái đã được lan tỏa.
Những siêu thị không đồng, những bữa ăn miễn phí, những khách sạn cộng đồng đang được nhân rộng.
Hỗ trợ những người nghèo, những người dễ tổn thương nhất trong dịch bệnh.
Để không có ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến này.
Đường nào thì các bạn thấy là tất cả các khách sạn trong khu vực này đều đóng cửa.
Thì tại sao chúng ta không góp một phần để cho nó giảm dịch?
Giảm dịch sớm thì mới quay trở lại kinh doanh được, thì đó là cái lợi.
Mình làm cho ăn cho phải ngon, phải nóng để cho bà con bớt đi cái phần nào khó khăn ở lúc này.
Mình chia sẻ lúc này thôi chứ không có là từ thiện gì hết.
Chỉ là một sự ai có gì giúp nấy trong lúc này thôi.
Những truyền thống đẹp từ hàng nghìn đời nay của người dân Việt Nam.
Trong những lúc khó khăn lại càng được nhân lên mạnh mẽ.
Đó là sự yêu thương, chia sẻ đùm bọc lẫn nhau, không kể giàu nghèo.
Truyền thống tương thân tương ái của người dân Việt từ nghìn đời đã thường xuyên được củng cố.
Và chúng ta có thể thấy được cái việc nhường cơm xẻ áo, cùng nhau vượt qua khó khăn khắc phục.
Đấy là những bằng chứng rất là rõ ràng.
Rất là tuyệt vời cho cái truyền thống lâu bền như thế.
Cuộc chiến với dịch bệnh có thể sẽ còn nhiều khó khăn.
Song thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang mạnh mẽ từng bước vượt qua.
Mỗi người dân bằng sự đóng góp về tinh thần và vật chất khác nhau.
Đang cùng đoàn kết một lòng giúp thành phố trẻ vững vàng vượt qua sóng gió.
Vâng thưa quý vị, trong sự nỗ lực chung của cả hệ thống chính trị.
Của những lực lượng tuyến đầu và sự đồng thuận của người dân trong công tác phòng chống dịch.
Thời gian vừa qua cũng đã xảy ra một số câu chuyện gây tranh cãi trong dư luận xã hội.
Song có thể khẳng định đây chỉ là những cá nhân, những việc làm riêng lẻ.
Những điều chưa hay, những việc làm chưa đẹp sẽ bị cộng đồng lên án mạnh mẽ.
Để chúng ta tiếp tục dồn sức cho công tác phòng chống dịch một cách tốt nhất.
Cách đây không lâu, tài khoản Facebook này đã đăng tải bài viết có dấu hiệu gây mâu thuẫn.
Kích động về việc các cán bộ, giảng viên, sinh viên Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Triển khai nhiệm vụ hỗ trợ chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Ngay sau đó, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã có văn bản đề nghị xử lý chủ tài khoản này.
Đã có những sự chia sẻ, đã có những việc thông tin.
Truyền thông của các của hệ thống mạng xã hội, của những cái nickname mà với dụng ý không tốt đẹp gì.
Đã bẻ cong cái sự thật, gây hoang mang ở trong quần chúng nhân dân.
Tất nhiên cái số lượng những.
Cái Facebooker đó nó không phải là nhiều.
Và điều đó chúng ta rất lấy làm quan ngại, rất lấy làm phẫn nộ.
Và chúng tôi nghĩ rằng là cần thiết phải có sự xử trí.
Gần đây, một vài clip chia sẻ những cách hành xử không phù hợp.
Trong quá trình đi từ thiện tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã khiến cho cộng đồng băn khoăn.
Những điều chưa hay, những cách làm chưa phù hợp được nhắc nhở.
Để ý nghĩa tốt đẹp của những hoạt động thiện nguyện được phát huy và lan tỏa. Ví dụ trong vườn rau có con sâu chứ, cho những con sâu nó không lớn. Tổng thể vườn rau vẫn rất đẹp, vườn rau vẫn phát triển và vườn rau vẫn xanh tốt và coi như chúng ta dứt khoát sẽ phải chiến thắng.
Truyền cảm hứng của các văn nghệ sĩ, người nổi tiếng trên nhiều lĩnh vực với chiến dịch.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Liên tiếp những ngày qua, nhiều đoàn y bác sĩ của Bộ Y tế.
Và các tỉnh thành từ miền Bắc, miền Trung.
Đã lên đường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh.
đã lên đường hỗ trợ cho thành phố hồ chí minh

nơi lúc này lực lượng y tế đang dồn sức chống dịch
hành trang mang theo họ là tinh thần sẵn sàng chia lửa
là niềm tin quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh
Cả nước đang hướng về tâm dịch.
Những chuyến xe không đồng chở rau củ quả.
Nhu yếu phẩm, tôm, cá, nông sản.
Từ khắp các vùng miền.
Đang hàng ngày được vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam, mang theo đó là tình cảm yêu thương, trân trọng, là nghĩa đồng bào.
Ai có gì góp nấy, khó khăn, thiếu thốn được đong đầy bởi tinh thần sẻ chia.
Trời mưa nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng để cắt rau cho kịp thời cho xe chuyển đi vô trong vùng dịch để ủng hộ bà con ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Hy vọng bà con được nhận được cái số rau này để bà con ăn để cho qua khỏi cái mùa dịch.
Hướng tới thì đoàn công an tỉnh cũng đã chỉ đạo là sẽ tiếp tục hỗ trợ phối hợp với các mạnh thường quân để huy động thêm các lực lượng, các loại rau củ quả, rau sạch để gửi thêm cho đầu cầu cho bà con thành phố nhân dân để mà giúp bà con dân trải qua cái khó khăn trong mùa dịch Covid-19.
Mỗi lần mà miền Trung mà gặp sự cố về bão lũ hay này nọ thì ở.
Ở đầu cầu Sài Gòn rất là ủng hộ nhiệt tình.
Bây giờ thì nghe tin Sài Gòn bị như vậy thì mình ở đầu còng miền Trung thì cảm thấy là phải có trách nhiệm hỗ trợ với người dân ở trong đó.
Và đồng thời thì cũng mong rằng là với trên tinh thần là hỗ trợ những người khó khăn lúc này thì cũng mong rằng cái phong trào này nó sẽ lan tỏa.
Theo thông tin từ Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm.
Trong những ngày qua, nhiều tỉnh thành đã hỗ trợ tiền và hàng ủng hộ công tác phòng chống dịch của thành phố.
Như tỉnh Bến Tre ủng hộ 500 triệu đồng, Quảng Nam, Lâm Đồng, Thanh Hóa, Bình Định mỗi tỉnh ủng hộ 2 tỷ đồng, thành phố Hải Phòng ủng hộ 10 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, các tỉnh Vĩnh Long, Đồng Tháp, Long An, Đắk Lắk đã hỗ trợ 70 tấn gạo và nhiều tấn hàng rau củ, thực phẩm khác.
Chúng tôi đã kêu gọi mặt trận các tỉnh thành phố tiếp tục phát huy cái truyền thống.
Nghĩa tình, đoàn kết đồng bào và thực hiện cái phương châm là máu chảy ruột mềm, một con ngựa đau cả tàu vào có.
Và khi mà thành phố Hồ Chí Minh đang khó khăn như vậy thì rất cần cái sự chia sẻ động viên của nhân dân cả nước đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngay khi mà mặt trận trung ương chưa có cái văn bản đó thì thông tin mà chúng tôi nhận được từ mặt trận của các tỉnh trong cả nước.
Thì nhân dân cả nước đã hướng về mặt trận, hướng về Thành phố Hồ Chí Minh và mong muốn nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vượt qua khó khăn để cùng cả nước chiến thắng dịch bệnh Covid-19.
Những nghĩa cử nó đẹp vô cùng, tức là những chuyến xe không đồng, những cái siêu thị không đồng.
Những cái tôi gọi là những cái chuyến xe chở các cái cơm từ cái, hay là những cái bà cụ già mà 70-80 tuổi ở miền Trung, ở Quảng Bình là mang cái lương được cái tháng được hỗ trợ ủng hộ đồng bào.
Tôi cho những nghĩa cử nó vô cùng cao đẹp.
Nó ăn sâu vào trong lòng người dân Việt Nam rồi, và chính cái đấy là cái sức mạnh, cái động lực rất lớn lan tỏa khắp cả cả đất nước mình mà nó đang ở tất cả mọi nơi, mọi lúc.
Mình rất mong muốn là người dân trong thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các tỉnh lân cận đang có chịu ảnh hưởng vì dịch thì mọi người hãy tuân thủ theo các cái biện pháp phòng chống của chính phủ và hãy cố gắng để chung tay và để xua tan cái đợt dịch đợt này.
Ngay từ những ngày đầu chống dịch.
Dù bất cứ địa phương nào là tâm dịch, Hải Dương, Bắc Giang hay bây giờ là thành phố Hồ Chí Minh cũng đều nhận được sự sẻ chia to lớn của nhân dân cả nước.
Tinh thần đoàn kết đó chính là sức mạnh để chúng ta vượt qua những khó khăn do dịch bệnh và cũng sẽ là động lực lớn để chúng ta tiếp tục quyết tâm từng bước kiềm chế, ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh trên cả nước.
Vâng, xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
thưa quý vị trong hai ngày ngày mười năm và ngày mười sáu tháng bảy
Phòng Cảnh sát điều tra về ma túy Công an tỉnh Lào Cai liên tiếp triệt phá hai đường dây ma túy lớn.
Bắt 5 đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 9 kg ma túy đá, 24.000 viên ma túy tổng hợp và 6,5 kg thuốc phiện cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sau thời gian xác lập chuyên án vào ngày 16 tháng 7.
Tại khu vực thôn Na Pao, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tổ trinh sát đã bắt quả tăng hai đối tượng là Sùng Phủng và Vàng Trung Khoa cùng chú tại huyện Mường Khương.
Khi bị tổ công tác phát hiện ra hiệu lệnh dừng xe, đối tượng ngồi sau là Vàng Trung Khoa lập tức bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng phát hiện trong bao tải chứa 9 kg ma túy đá.
Cùng lúc đó, hai mũi trinh sát khác cũng đã bắt giữ thành công hai đối tượng khác trong đường dây là Giàng A Chô.
Chú tại huyện Simacai và Sùng Xeo Vành, chú tại tỉnh Thanh Hóa, cùng với số tiền là 1 tỷ 290 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Cũng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa Thị Trá, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Là đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển ma túy thuê từ tỉnh Sơn La về Lào Cai, hoạt động trở lại vào đầu năm 2021.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp và 6,5 kg thuốc phiện.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng nêu trên.
Cùng toàn bộ tăng vật để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 đối với 16 tỉnh thành phía Nam.
Từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 năm 2021, thời hạn là 14 ngày để phòng chống dịch Covid-19.
Như vậy, sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai thì từ 0 giờ ngày 19 tháng 7.
Thành phố Cần Thơ, tỉnh Bình Phước, Tây Ninh, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bến Tre, Hậu Giang, An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang.
Sẽ phải thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch ubnd cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp thẩm quyền trước khi quyết định việc tiếp tục thực hiện thời gian giãn cách như đã quyết định.
Hoặc kéo dài thời gian giãn cách như các tỉnh thành phố bổ sung nêu trên.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm, không để chặt ngoài lỏng trong.
Đồng thời, Thủ tướng yêu cầu các bộ cơ quan trung ương chủ động phối hợp chặt chẽ hiệu quả với các địa phương để thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ thị 16.
Chú ý đảm bảo nguồn vật tư trang thiết bị nhân lực y tế, nhất là đội ngũ y bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế.
Đồng thời đảm bảo an ninh, an toàn, an sinh xã hội, chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Không để bất cứ người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, thiếu nhu yếu phẩm.
Đặc biệt chú ý nâng cao hiệu quả điều trị, ưu tiên tối đa nguồn lực cho các ca bệnh nặng.
Đối với vấn đề phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 17 tháng 7, tại buổi họp trực tuyến với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đang quan tâm đến công tác điều trị.
Cho các F không nặng để giảm thấp nhất có thể các ca tử vong.
Thời điểm hiện tại, tp hcm có khoảng 306 bệnh nhân Covid 19 đang thở máy.
8 trường hợp can thiệp ecmo.
Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Y tế thành phố đang khẩn trương rà soát quy trình tiếp nhận f.
Đặc biệt là quy trình chuyển ca f từ các khu cách ly tạm thời đến bệnh viện điều trị covid mười chín.
Thực tế, việc tiếp nhận bệnh nhân bị chậm khiến bệnh trở nặng, thậm chí rất nặng.
Theo đó, thành phố đã yêu cầu xây dựng bản đồ các khu cách ly tạm thời ở các quận quyện.
Các bệnh viện giả chiến điều trị F không triệu chứng hoặc nhẹ.
Các bệnh viện điều trị f triệu chứng nặng và bệnh viện hồi sức tích cực.
Đồng thời ứng dụng để điều phối F và giao trung tâm cấp cứu 115 của thành phố quản lý hệ thống.
Nhằm kịp thời chuyển f tới các bệnh viện điều trị sớm nhất.
Sở Y tế đã có kiến nghị với Ủy ban Nhân dân thành phố, đề nghị Bộ Quốc phòng và báo cáo chính phủ.
Xin thiết lập thêm bệnh viện chữa trị bệnh nhân mắc covid mười chín nặng tại bệnh viện 175.
Bộ Quốc phòng cũng thống nhất chủ trương này.
Quý vị thân mến, thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm qua luôn được biết đến với sự yêu thương đùm bọc.
Rất tình người. Trong những ngày căng mình phòng chống dịch bệnh thì điều này lại càng nổi bật hơn nữa.
Thấu hiểu những thiếu thốn mà những người đang phải cách ly, các bác sĩ, chiến sĩ và các lực lượng.
Ở tuyến đầu công tác phòng chống dịch Covid-19, nhiều đơn vị và cá nhân đã có những việc làm thiết thực.
Cùng với chính quyền thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ khó khăn trước mắt.
Với các chủ đề như là san sẻ yêu thương, chung tay vượt qua đại dịch hay là chợ mini không đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tiếp thêm năng lượng để cả xã hội chung tay đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian này.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Điểm bếp thiện nguyện tại Trung tâm Công tác Xã hội Thanh niên này, trung bình mỗi ngày nấu 3.000 suất ăn.
Cho các đối tượng là người bị cách ly, y bác sĩ tại các bệnh viện dã chiến, khu vực cách ly.
Và các cán bộ chiến sĩ dân quân làm nhiệm vụ tại chốt cách ly kiểm dịch.
Với số lượng như vậy, nhu cầu về thực phẩm, lương thực là rất lớn.
Trong khi đó, nguồn cung ứng lại hạn chế do diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Do đó, những chuyến hàng từ thiện của đơn vị này được xem là món quà hết sức thiết thực và vô giá.
Nhiều năm làm công tác thiện nguyện và là một trong những chiến sĩ trong công tác chống dịch.
Nghệ sĩ Quyền Linh chia sẻ.
Cũng có những mạnh thường quân đâu đâu, các cơ quan chức năng cũng lo gần như đầy đủ. Chỉ có một số người gần như là ở gọi là mới mới cách ly đó thì họ chưa có cái danh sách thôi. Chứ Linh thấy rằng hiện nay thì các cơ quan chức năng không bỏ sót ai cả, chính quyền không bỏ sót ai cả, và những người làm từ thiện họ cũng không bỏ sót ai cả. Làng xóm có người dân xung quanh, phường xã có là người dân xung quanh, chung cư có người dân xung quanh.
Tất cả những nơi cách ly đều có những người dân xung quanh hết.
Linh chỉ mong một điều rằng là bà con bình tĩnh.
Chắc chắn sẽ có người sẽ đem đến những món quà tặng bà con.
Và chắc chắn rằng thành phố sẽ không để ai đói cả.
Mỗi ngày chúng tôi hỗ trợ tầm khoảng từ 4.500 tới 5.000 suất ăn.
Cái thứ hai, chúng tôi tổ chức hỗ trợ tặng nhu yếu phẩm cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn. Thì có thể nói là những cái nguồn hỗ trợ này.
Là một cái sự chung tay góp sức rất là kịp thời từ các đơn vị.
Từ các nhà hảo tâm, các nhà mạnh thường quân.
Để có thể giúp chúng tôi trong cái việc thứ nhất là chuyển những thực phẩm.
Hỗ trợ kịp thời cho người dân hoàn cảnh khó khăn.
Thứ hai là chúng tôi biến những cái thực phẩm đó thành những cái suất ăn nóng.
để tặng trực tiếp cho người dân ở các khu cách ly.
Để có được những nguồn thực phẩm nông sản này.
Tập đoàn Hoa Sen phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trung tâm công tác xã hội thanh thiếu niên.
Đã xây dựng nên chương trình San sẻ yêu thương chung tay.
Vượt qua đại dịch.
Qua đó, ngay trong ngày đầu, chương trình đã trao tặng hơn 21 tấn gạo.
Mười tấn rau củ quả và 11 tấn gồm mì và các gia vị thiết yếu.
Đến 7 điểm bếp ăn thiện nguyện, công suất hơn 30 suất ăn miễn phí một ngày.
Và 8 điểm phát quà đến với bà con có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố.
Trong thời gian tới, nếu tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Và trên địa bàn thành phố, sinh hoạt của người dân vẫn bị xáo trộn.
Tập đoàn Hoa Sen cam kết sẽ hỗ trợ cho các bếp từ thiện.
Trong các đợt hàng tiếp theo để có thể cùng chung tay với cả người dân.
Đẩy lùi dịch Covid-19.
Điểm thực hiện chương trình siêu thị mini không đồng tại nhà văn hóa thanh niên thành phố.
Hoạt động phân chia đóng gói các loại nhu yếu phẩm diễn ra trong không khí rất khẩn trương.
Những gói quà trị giá 0 đồng này sẽ được trao tới tay những người.
Đang phải cách ly theo diện F f1.
Quy định trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Phương tiện xe tải phải hạn chế lưu thông.
Nên chiếc xe chuyên dụng này của lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm đã trở nên vô cùng hữu ích.
Để chung tay cùng Ủy ban Nhân dân thành phố ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Chiếc xe này đã đóng thêm vai trò vận chuyển hàng cứu tế tới các điểm đang thực hiện cách ly.
Trong cái tình hình dịch bệnh Covid đang diễn ra rất là phức tạp trên địa bàn thành phố.
Đoàn phòng cảnh sát phòng sắt đã tham mưu và đề xuất thường vụ Đảng ủy ban chỉ phòng.
Trong việc tham gia phối hợp với lại Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên của thành đoàn và nhà văn hóa thanh niên.
Để thực hiện các chương trình vận chuyển siêu thị không đồng.
Cũng như là các chương trình vận chuyển hàng hóa thiết yếu đến với lại bà con nơi đang bị phong tỏa ở các địa phương.
Từ truyền thống tốt đẹp lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam.
Và với quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh của chính quyền các cấp tại thành phố.
Nhiều doanh nghiệp, cá nhân và đồng bào đang đoàn kết cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sẽ không ai bị bỏ lại phía sau và chúng ta cũng tin tưởng dịch bệnh sẽ được kiểm soát.
Sau khi kết thúc giãn cách xã hội này.
Thưa quý vị, lo ngại dịch bệnh Covid-19 đang bùng phát mạnh có thể xâm nhập vào doanh nghiệp.
Liên đoàn Lao động huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tích cực phối hợp với chính quyền các cấp.
Và cơ sở sản xuất kinh doanh.
Triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về công tác phòng chống dịch tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Công ty này có 100% vốn nước ngoài, đóng tại địa bàn ấp 5 xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Chuyên sản xuất kinh doanh sản phẩm xe đạp thể thao.
Từ đầu tháng 6 đến nay, khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát đợt 4 lan mạnh ra nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Ban giám đốc công ty đã tăng cường thêm 10 nhân viên.
Luân phiên thực hiện kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 chặt chẽ tại tất cả các cổng ra vào công ty. Ban giám đốc công ty rất lo ngại dịch Covid-19 xuất hiện tại công ty nên ban giám đốc đã chỉ đạo toàn thể công nhân lao động và công ty cũng như khách hàng đến giao dịch phải đo thân nhiệt, đeo khẩu trang xuyên suốt trong quá trình làm việc. Nếu công nhân nào thân nhiệt cao hơn 37,5 độ sẽ buộc trở về cơ sở y.
Tế gần nhất để thăm khám bệnh, tuyệt đối không cho vào công ty, cũng như khuyến cáo công nhân lao động không về quê.
Trong tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của Covid-19, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Liên đoàn Lao động huyện cũng đã chỉ đạo cho các công đoàn cơ sở phối hợp hỗ trợ với ban giám đốc công ty.
Bên cạnh việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tùy theo điều kiện của doanh nghiệp thì có thể là bố trí.
Cho người lao động tạm lưu trú tại công ty, cơ sở sản xuất kinh doanh, phối hợp hỗ trợ.
Và giám sát chủ doanh nghiệp thực hiện tổ chức xét nghiệm SARS CoV-2 cho người lao động tại đơn vị của mình.
Vận động ban giám đốc công ty dành kinh phí để mua vaccine tiêm phòng Covid-19 cho người lao động tại doanh nghiệp.
Hiện nay công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 trong các doanh nghiệp đóng chân trên địa bàn huyện Long Thành, Đồng Nai.
Đang tiếp tục được huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện và ban quản lý các khu công nghiệp.
Liên đoàn Lao động tỉnh chỉ đạo thực hiện sát sao cùng với xây dựng các phương án cách ly.
Xử lý kịp thời, hạn chế lây lan ra cộng đồng khi xuất hiện ca dương tính.
Tiếp theo sẽ là một thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, khoảng 3 giờ sáng nay, ngày 17 tháng 7.
Tại một cửa hàng bán vé số trên đường Tân Kỳ Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ cháy khiến cho tài sản tại đây bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện cửa hàng bán vé số tại địa chỉ 93C Tân Kỳ Tân Quý.
phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú xảy ra hỏa hoạn.
Lúc này kiosk khóa cửa nên công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận tin báo đã điều phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản bên trong kiosk bán vé số.
Hiện thiệt hại nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, nhiều cửa hàng đóng cửa ngưng hoạt động.
Người dân nên ngắt các thiết bị điện không cần thiết, xếp đồ đạc gọn gàng để đề phòng cháy nổ xảy ra.